Ngày 21 tháng 4 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu hộ cứu nạn với chủ đề.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Đây là dịp để trang bị kiến thức, kỹ năng chữa cháy và cứu hộ cứu nạn của lực lượng tại chỗ khi xảy ra hỏa hoạn.
Hội thi là hoạt động có ý nghĩa, quán triệt quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đó là lấy người dân làm trung tâm, là chủ thể, đặt sự an toàn, tính mạng của người dân lên trên hết.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy phải huy động tối đa các lực lượng tại chỗ, nhất là trong thời điểm vàng, tức là 5 phút kể từ khi vụ cháy xảy ra, với phương châm lực lượng ở trong dân, phương tiện trong dân, hậu cần trong dân, chỉ huy ở trong dân.
Hội thi diễn ra vào thời điểm nắng nóng gay gắt, là giai đoạn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ tại khu dân cư, sẽ giúp nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, kỹ năng xử lý tình huống cháy nổ, sự cố, tai nạn của người dân.
Giúp chủ động phòng ngừa cháy nổ trong khu vực dân cư với mục tiêu ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới hạn chế xảy ra cháy nổ nghiêm trọng.